Đô thị giao thông thông minh là mô hình mà tất cả các quốc gia đều hướng tới.
Đối với Việt Nam, việc xây dựng đô thị giao thông thông minh đang gặp nhiều khó khăn.
Bởi tốc độ đô thị hóa nhanh và tình trạng ùn tắc giao thông ngày càng phức tạp.
Một cuộc hội thảo trao đổi kinh nghiệm về xây dựng đô thị giao thông thông minh.
Do Đại sứ quán Hàn Quốc, Bộ Xây dựng và Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội tổ chức mới đây.
Cho thấy để hướng tới mô hình này, Việt Nam cần tham khảo kinh nghiệm của các nước.
Và giải quyết các áp lực đang diễn ra.
Hiện nay Việt Nam có tỷ lệ đô thị hóa đang tăng rất nhanh, khoảng 37.
Chỉ riêng hai đô thị đặc biệt là Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh đã có dân số đô thị.
Chiếm khoảng 30% dân số đô thị trên toàn quốc.
Điều này sẽ tạo nên áp lực vô cùng lớn lên hệ thống công trình cơ sở hạ tầng và giao thông đô thị.
Việc quản lý và điều khiển giao thông ở nhiều địa phương cũng chưa ứng dụng được các công cụ hiện đại và việc kết nối giao thông giữa các khu vực đô thị còn yếu, làm gia tăng chi phí logistics.
Gia tăng tình trạng ô nhiễm môi trường, không khí, khói bụi.
Do đó, phát triển giao thông đô thị thông minh gắn với phát triển đô thị.
Nhằm kiểm soát giao thông hiệu quả, đảm bảo an toàn.
Giảm thiểu tai nạn ở Việt Nam trong tương lai đã thực sự là trở nên cấp bách.
Là một trong sáu đô thị dự kiến thí điểm thực hiện đô thị thông minh trong thời gian tới.
Hà Nội là một siêu đô thị đối diện với nhiều thách thức.
Do sự gia tăng dân số gây nên ủn tắc về giao thông, ô nhiễm môi trường.
Vì vậy, để giải quyết vấn đề này, Hà Nội đang chuẩn bị hệ thống cơ sở hạ tầng.
Dữ liệu thông tin để xây dựng đô thị thông minh.
Theo thống kê hiện nay thì thành phố có khoảng 6,5 triệu phương tiện các loại.
Trước thực trạng trên thì việc áp dụng khoa học công nghệ cũng như hướng tới hệ thống giao thông thông minh.
Là một trong giải pháp đã được thành phố ưu tiên triển khai.
Thực hiện trong thời gian qua và sẽ tiếp tục ưu tiên đẩy mạnh để thực hiện trong thời gian tới.
Tổ chức triển khai thí điểm xử lý vi phạm tự động thông qua hệ thống camera giám sát tại các bến xe.
Xây dựng cơ sở dữ liệu số hóa về hạ tầng giao thông, xây dựng bản đồ số về giao thông Hà Nội, thí điểm xây dựng hệ thống thẻ vé thông minh trên các tuyến BRT, thí điểm khai thác một số hạng mục trong trung tâm điều hành giao thông thông minh ở số 1 Kim Mã.
Thí điểm lắp đặt đèn tín hiệu giao thông tại một số nút giao thông. Tại hội thảo, các chuyên gia Hàn Quốc cũng chia sẻ kinh nghiệm.
Việt Nam và Hàn Quốc đang nghiên cứu thành lập trung tâm đô thị thông minh nhằm thúc đẩy hợp tác về đô thị thông minh.
Đây là nội dung đã được lãnh đạo hai nước thống nhất trong buổi hội đàm cấp cao giữa hai nước vào tháng 3 vừa qua.
Nhân chuyến thăm của Tổng thống Hàn Quốc đến Việt Nam.
Các cơ quan liên quan sẽ có bước đi cụ thể và tôi tin tưởng trung tâm đô thị giữa hai nước được thành lập sẽ giải quyết.
Và đưa ra giải pháp tốt nhất cho việc xây dựng đô thị giao thông thông minh của Việt Nam.
Theo các chuyên gia, cần phải có sự đồng bộ, quyết tâm của chính quyền.
Và người dân, việc ứng dụng của cách mạng công nghệ 4.0 trong việc xây dựng đô thị thông minh.
Là một yêu cầu cấp bách để phục vụ tốt nhất cho cuộc sống của người dân.